Nhân kỷ niệm 25 năm ngày ký kết hiệp ước về các nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nga.
một nghìn chín trăm chín mươi bốn hai nghìn mười chín và hướng tới kỷ niệm bảy mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao việt nam liên bang nga
Vào sáng nay ngày 22 tháng 7 tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Đã tổ chức Diễn đàn Phụ nữ Việt Nga năm 2019 với chủ đề.
Chung tay thúc đẩy phát triển bền vững nhằm góp phần thắt chặt hơn nữa sự hiểu biết.
Tình cảm tốt đẹp và gắn bó giữa hai dân tộc, đưa hợp tác Việt Nga ngày càng đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Tham dự diễn đàn có khoảng gần 100 đại biểu đến từ các bộ ngành, các trường đại học.
Đã cùng nhau trao đổi về vai trò của phụ nữ hiện nay, giải pháp thúc đẩy bình đẳng giới trong giáo dục.
Thúc đẩy giáo dục có chất lượng hướng tới phát triển bền vững.
Bên cạnh đó, hai bên cũng chia sẻ về vai trò đối ngoại nhân dân và văn hóa trong việc xây đắp hòa bình.
Tình hữu nghị, vai trò của nữ thanh niên trong phát triển xã hội hiện đại.
Góc nhìn phụ nữ và những đóng góp cho tình hữu nghị Việt Nga thời đại mới.
Trong khuôn khổ diễn đàn, các đại biểu nước Nga cũng sẽ có cơ hội tiếp kiến lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tham quan Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam, tham dự triển lãm Nghĩa tình Việt Nga, thăm Thủy điện Hòa Bình, đặt hoa tượng đài Bác Hồ.